Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 19 tháng 8, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an đã có thư cảm ơn gửi các đồng chí lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban, ngành, đoàn thể ở Trung ương và địa phương.
Nội dung bức thư nêu rõ.
Trong những ngày qua, lực lượng Công an Nhân dân rất vinh dự được các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban ngành, đoàn thể ở trung ương, địa phương.
Các tầng lớp nhân dân, kiều bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế đến chia vui, gửi thư chúc mừng, tổ chức và tham gia các hoạt động kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2015, 10 năm Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, 19 tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2015.
Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an trân trọng cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, sự quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, sự phối hợp giúp đỡ tận tình, có hiệu quả của các bộ, ban, ngành, đoàn thể ở trung ương, địa phương.
Các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế đối với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo và phối hợp giúp đỡ có hiệu quả của các đồng chí lãnh đạo, của đồng chí, đồng bào trong thời gian tới.
Để lực lượng công an nhân dân tiếp tục lớn mạnh về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ vững an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội.
Phục vụ thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, xứng đáng với truyền thống anh hùng vẻ vang.
Công an Nhân dân Việt Nam trung thành với Đảng, tận tụy với dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trân trọng cảm ơn và kính chúc các đồng chí lãnh đạo, đồng chí đồng bào mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công.
Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiếp thân mật đồng chí Sổm Kẹo Sĩ La Vong, Bộ trưởng Bộ An ninh Lào và các thành viên trong đoàn.
Cùng dự còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Đại tướng Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng được đón đồng chí Bộ trưởng Sổm Kẹo Sỉ La Vong.
Cùng các thành viên sang thăm.
Và dự kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Khẳng định sự có mặt của đồng chí Bộ trưởng và đoàn là niềm cổ vũ to lớn đối với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong suốt chiều dài lịch sử 70 năm chiến đấu xây dựng và phát triển, nhân dân Việt Nam và nhân dân Lào nói chung.
Lực lượng công an Việt Nam và lực lượng công an Lào nói riêng luôn kề vai sát cánh bên nhau, chia ngọt sẻ bùi, đoàn kết lập nên những thành tựu to lớn.
Nhân dân Việt Nam, lực lượng công an Việt Nam luôn ghi nhớ sự đóng góp, giúp đỡ của nhân dân các bộ tộc Lào, lực lượng công an Lào.
Thay mặt Bộ An ninh Lào, Bộ trưởng Sổng Kẹo Sỉ La Vong chúc mừng lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam tròn 70 năm.
Khẳng định mối quan tâm sâu sắc của lực lượng Công an Nhân dân Lào đối với sự phát triển và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Bộ An ninh Lào sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác với Bộ Công an Việt Nam, không ngừng đổi mới và đưa việc hợp tác giữa hai bộ phát triển lên tầm cao mới.
Để ghi nhận sự trưởng thành lớn mạnh và những thành tựu to lớn mà lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã giành được trong 70 năm qua.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã quyết định trao tặng Bộ Công an Việt Nam huân chương hữu nghị.
Vui mừng trước sự kiện vinh dự này, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam bày tỏ lòng cảm ơn tới Đảng.
Nhà nước, Chính phủ và lực lượng Công an Nhân dân Lào đã dành phần thưởng cao quý của nhà nước Lào tặng Bộ Công an Việt Nam.
Thúc đẩy, mở rộng quan hệ hợp tác toàn diện với Cơ quan An ninh Liên bang Nga, xứng đáng là một trong những trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt-Nga.
Đó là khẳng định của Đại tướng Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam tại buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan An ninh Liên bang Nga.
Do đồng chí Thượng tướng Fetisov Andrei, Phó Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga làm trưởng đoàn, vừa diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Trần Đại Quang chân thành cảm ơn đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan An ninh Liên bang Nga do Thượng tướng.
Phó Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga Fetisov Andrei dẫn đầu sang thăm.
Dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời trao tặng huân chương hữu nghị của Cơ quan An ninh Liên bang Nga cho cá nhân Bộ trưởng Trần Đại Quang.
Thể hiện sự coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước Việt Nam, Liên bang Nga nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan An ninh Liên bang Nga nói riêng.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Liên bang Nga.
Trong đó có cơ quan an ninh Liên bang Nga, ngày càng phát triển sâu rộng, đi vào thực chất, góp phần xây dựng.
Củng cố lòng tin chiến lược, làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga trong tình hình mới.
Góp phần bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh thời gian tới, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam sẽ làm hết sức mình.
Và mong muốn tiếp tục thúc đẩy mở rộng quan hệ hợp tác toàn diện với cơ quan an ninh Liên bang Nga.
Xứng đáng là một trong những trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Vì lợi ích, an ninh và hạnh phúc của nhân dân mỗi nước, vì hòa bình, ổn định phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Thượng tướng Phó Giám đốc Cơ quan An ninh Liên bang Nga Fetisov Andrei bày tỏ vui mừng vinh dự được dự lễ kỷ niệm.
Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiệt liệt chúc mừng Bộ Công an Việt Nam vừa tròn 70 năm, đánh giá cao những thành tựu.
Mà nhân dân Việt Nam nói chung, lực lượng công an Việt Nam nói riêng đã đạt được trong những thập kỷ qua.
Tin tưởng rằng trong thời gian tới, quan hệ hợp tác giữa cơ quan an ninh Liên bang Nga.
Bộ Công an Việt Nam sẽ không ngừng phát triển, mở rộng, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.
Nhận lời mời của Bộ Công an Việt Nam, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Năng lượng thuộc Văn phòng Thủ tướng.
Phụ trách công tác an ninh và đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia Brunei đã sang dự lễ kỷ niệm.
Năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp thân mật.
Ngài Pehin Dato Mohamed Yasmin Umar, Bộ trưởng Bộ Năng lượng thuộc Văn phòng Thủ tướng Brunei.
Đồng chí Thứ trưởng Bùi Văn Thành nhấn mạnh, sự có mặt của Ngài Bộ trưởng và các đại biểu trong lễ kỷ niệm.
Là niềm vinh dự và là nguồn động viên to lớn đối với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Brunei.
Trong 70 năm xây dựng và phát triển, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã có nhiều nỗ lực.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Có được những kết quả đó là có sự hợp tác, giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Trong đó có nhân dân và các cơ quan thực thi pháp luật của Brunei.
Đề cập đến việc hợp tác, lãnh đạo hai bên đã cùng nhau trao đổi và xác định phương hướng phát triển hợp tác.
Trong thời gian tới, thông qua việc trao đổi các chuyến thăm cấp cao, triển khai các cơ chế hợp tác song phương.
Tăng cường chia sẻ thông tin trong lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tiếp tục phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất là trong ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Thưa quý vị và các đồng chí, kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2015, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có bài viết khơi dậy và phát huy sức mạnh to lớn của nhân dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu nội dung chính của bài viết này. Mời quý vị và các bạn và các đồng chí cùng theo dõi.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Trần Đại Quang nêu rõ, thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ.
Trong suốt chặng đường 70 năm qua, lực lượng công an nhân dân luôn gắn bó máu thịt với nhân dân.
Dựa vào nhân dân để thực hiện nhiệm vụ đã trở thành nguyên tắc, phương châm hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là một trong những nội dung cơ bản, chiến lược của biện pháp vận động quần chúng.
Làm nền tảng cho các biện pháp khác và toàn bộ hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời là điều kiện để nhân dân thực hiện quyền làm chủ trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội.
Trong các thời kỳ cách mạng, lực lượng công an nhân dân luôn phối hợp chặt chẽ với quân đội nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các ban ngành đoàn thể, tổ chức xã hội tham mưu với Đảng, Nhà nước, lãnh đạo.
Tổ chức nhiều hình thức tập hợp nhân dân bảo vệ an ninh, trật tự thành các phong trào cách mạng thi đua yêu nước.
Mang lại sức mạnh to lớn để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Vượt qua khó khăn, thử thách, thực hiện thắng lợi cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất Tổ quốc, xây dựng và phát triển đất nước.
Kể từ khi bước vào thời kỳ đổi mới, hội nhập quốc tế, Đảng, Nhà nước ta tiếp tục chú trọng công tác vận động.
Và phát huy vai trò làm chủ của nhân dân, coi đây là công tác trọng tâm.
Có tính chiến lược của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung, công cuộc bảo vệ an ninh trật tự nói riêng.
Ngày 13 tháng 6 năm 2005, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 500.
Trên QĐ-TTG lấy ngày 19 tháng 8 hàng năm là ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hàng năm, đây cũng là dịp biểu dương sức mạnh to lớn của quần chúng nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ghi nhận vai trò của quần chúng nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định.
Trong 10 năm qua, Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã có bước phát triển mới.
Với nhiều nội dung, hình thức phong phú, đa dạng, khơi dậy sức mạnh, tiềm lực to lớn của nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Thông qua ngày hội, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được lồng ghép, gắn kết với nhiều phong trào.
Cuộc vận động cách mạng khác, tạo sức hút, lan tỏa mạnh mẽ và đem lại hiệu quả thiết thực.
Nhiều mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được nhân rộng.
Nhiều vụ việc phức tạp về an ninh trật tự được kịp thời phát hiện, giải quyết ổn định ngay từ đầu và tại cơ sở.
Quần chúng nhân dân đã cung cấp hàng chục triệu tin có liên quan đến an ninh, trật tự.
Trong đó hầu hết là tin có giá trị, giúp cơ quan chức năng phát hiện, điều tra, xử lý nhiều vụ án nghiêm trọng.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã khơi dậy lòng tự hào, tự tôn dân tộc, ý thức cảnh giác cách mạng.
Tinh thần làm chủ trên mặt trận bảo vệ an ninh, trật tự của đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Góp phần huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân tích cực tham gia.
Từ thực tiễn tổ chức thực hiện Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ trưởng Trần Đại Quang rút ra 5 bài học kinh nghiệm.
Trong đó nhấn mạnh, việc tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải đặt dưới sự lãnh đạo.
Chỉ đạo trực tiếp, thường xuyên của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là sự nghiệp của toàn dân, là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Trong đó lực lượng công an nhân dân làm nòng cốt.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải được triển khai thực hiện ở cơ sở, bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Sự tham gia tích cực của các tầng lớp nhân dân là nhân tố quyết định thắng lợi của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển sâu rộng.
Khơi dậy và phát huy sức mạnh to lớn của nhân dân trong ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ trưởng Trần Đại Quang yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần tập trung thực hiện có hiệu quả một số công tác trọng tâm sau.
Tham mưu cấp ủy, chính quyền các cấp tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò.
Tầm quan trọng của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và ý nghĩa của Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kết hợp chặt chẽ việc tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng khí thế thi đua học tập, đuổi kịp và vượt điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Với cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, xóa đói giảm nghèo.
và các phong trào thi đua yêu nước khác, tạo động lực mạnh mẽ trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Tệ nạn xã hội và phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Chú trọng phối hợp phát triển và nâng cao chất lượng các hình thức tự quản, tự phòng, tự bảo vệ.
Tự hòa giải từ gia đình đến cộng đồng dân cư, các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, nhà trường.
Xây dựng nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Việc tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cần được duy trì thường xuyên.
Hướng về cơ sở để đông đảo nhân dân được trực tiếp tham dự, đảm bảo hợp lòng dân, vừa sức dân.
Đáp ứng lợi ích và yêu cầu nâng cao đời sống của nhân dân.
Tăng cường phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ giữa công an nhân dân và quân đội nhân dân và các ban ngành, đoàn thể.
Giữa lực lượng công an xã phường với lực lượng dân quân tự vệ, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp.
Trong xây dựng, phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Tích cực đóng góp xây dựng, củng cố hệ thống chính trị cơ sở, phát huy vai trò bí thư chi bộ.
Trưởng các ban ngành, đoàn thể, trưởng các thôn, xóm, già làng, trưởng bản.
Bồi dưỡng khơi dậy lòng nhiệt tình, tinh thần trách nhiệm của những người có uy tín trong cộng đồng dân cư.
Làm hạt nhân, làm chỗ dựa của nhân dân trong xây dựng, phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường công tác kiểm tra, đôn đốc, khắc phục kịp thời những hạn chế yếu kém trong quá trình tổ chức thực hiện.
Động viên khen thưởng thích đáng những tập thể cá nhân tiên tiến, thực hiện đúng, đầy đủ.
Kịp thời các chế độ.
Chính sách đối với người bị thương, hy sinh, bị thiệt hại về tài sản.
Trong khi tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Và trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cuối bài viết, Bộ trưởng Trần Đại Quang một lần nữa nhấn mạnh.
Mỗi cán bộ, chiến sĩ công an, nhất là những cán bộ làm công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở cần thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất chính trị.
Đạo đức cách mạng, chuyên môn nghiệp vụ, ý thức văn hóa, xã hội, phấn đấu là cán bộ dân vận giỏi.
Lấy mục tiêu phục vụ nhân dân, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người dân là nhiệm vụ chính trị.
Và mục đích phấn đấu cao cả của mình, tô đẹp thêm hình ảnh nhân văn, trách nhiệm.
Thân thiện của người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ khánh thành và công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an công nhận công trình trụ sở làm việc của một số phòng ban trực thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Là công trình chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Bùi Văn Thành chúc mừng ba phòng ban của Công an thành phố Hà Nội, gồm Phòng Quản lý xuất nhập cảnh.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Phòng Cảnh sát Bảo vệ Công an thành phố Hà Nội.
Có trụ sở làm việc mới, khang trang, hiện đại, đáp ứng đầy đủ yêu cầu công việc.
Đánh giá cao những cố gắng của Công an thành phố Hà Nội trong việc đảm bảo cơ sở vật chất.
Làm việc cho cán bộ chiến sĩ, phục vụ nhân dân đến làm việc hiệu quả và thuận lợi.
Thứ trưởng Bùi Văn Thành đề nghị Công an thành phố Hà Nội cần có kế hoạch quản lý, khai thác.
Sử dụng các công trình đúng mục đích, đảm bảo tiết kiệm, hiệu quả, phục vụ tốt các mặt công tác.
Mỗi đơn vị và từng cán bộ chiến sĩ phải nêu cao ý thức trách nhiệm sử dụng và bảo quản công trình.
Các trang thiết bị đảm bảo xứng đáng công an thành phố là một đơn vị kiểu mẫu về trật tự an toàn, xanh, sạch, đẹp.
Hôm nay, 19 tháng 8, nhiều tỉnh thành trên cả nước đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại Bạc Liêu, trong buổi lễ meeting ôn lại truyền thống 70 năm lực lượng Công an Nhân dân xây dựng.
Chiến đấu và trưởng thành, các đại biểu đều nhấn mạnh.
Từ khi tỉnh Bạc Liêu được tái lập đến nay, lực lượng công an các cấp trong tỉnh đã nỗ lực quyết tâm vượt bậc.
Khắc phục khó khăn, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Qua đó kịp thời phát hiện, đấu tranh khám phá nhiều vụ án lớn về hình sự, kinh tế.
Nhiều đường dây tội phạm phức tạp, quy mô lớn, giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Dịp này, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đã tặng bức trướng trung thành với Đảng, tận tụy với dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ cho Công an tỉnh Bạc Liêu và tặng bằng khen cho nhiều tập thể, cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Còn tại Vĩnh Long, trong không khí của buổi lễ, ôn lại chặng đường trong suốt 70 năm qua.
Lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã bám sát nhiệm vụ chính trị, không ngừng xây dựng, củng cố, kiện toàn tổ chức.
Đổi mới, nâng cao hiệu quả các mặt công tác, đã lập nên nhiều chiến công đặc biệt xuất sắc.
Góp phần to lớn vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc 10 năm qua, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã thu hút đông đảo.
Các tầng lớp nhân dân tích cực ủng hộ, giúp đỡ, cung cấp hàng trăm ngàn tin có giá trị liên quan đến an ninh trật tự.
Góp phần giúp lực lượng công an giải quyết có hiệu quả nhiều vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Trong không khí của ngày truyền thống, ôn lại chặng đường 70 năm qua.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ quyết tâm chung sức đoàn kết.
Vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần xây dựng thị xã Phú Thọ trở thành một địa phương tiêu biểu.
Trong các phong trào của tỉnh Phú Thọ.
Với những thành tích đã đạt được, lực lượng công an thị xã Phú Thọ đã được Đảng, Nhà nước tặng thưởng.
Huân chương chiến công hạng 3, huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3, nhiều lượt cá nhân được tặng huân, huy chương các loại.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn thị xã đã được triển khai mạnh mẽ.
Và thu được những kết quả đáng khích lệ với 107 ban an ninh trật tự.
Trên 800 tổ liên gia tự quản và 20 cụm liên kết về an ninh trật tự.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 diễn ra cách đây 70 năm, cuộc cách mạng đã đưa đến một kỷ nguyên mới trong lịch sử.
Kỷ nguyên của độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội, và để đi đến thắng lợi vẻ vang đó.
Là một quá trình chuẩn bị đầy hy sinh gian khổ của nhân dân.
Ta, làm nên một mốc son trói lọi của dân tộc Việt Nam.
Chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ đã làm chuyển biến nhanh chóng tình hình cách mạng tại Đông Dương.
Nhận biết thời cơ, năm 1941, Đảng ta đã chuyển hướng chỉ đạo chiến lược.
Đặt nhiệm vụ giải phóng dân tộc lên hàng đầu và phát động cao trào đấu tranh mới.
Tiến tới khởi nghĩa giành chính quyền.
Từ năm 1945, nhận biết thời cơ cách mạng đã đến, dưới ánh sáng của chỉ thị.
Nhật Pháp bắn nhau và hành động.

Tổng khởi nghĩa, nhân dân ta đã cùng nhau làm nên mùa thu lịch sử cho dân tộc.
Chỉ trong vòng 15 ngày, một thắng lợi đã được chuẩn bị trong suốt 15 năm.
Tổng khởi nghĩa cách mạng 8 năm 1945 ta thắng lợi trong vòng một tuần không đổ máu.
Không đổ máu là trong vòng một tuần ấy thôi.
Còn máu xương của những người cộng sản, những người yêu nước của toàn dân ta.
Nó đổ 15 năm rồi, từ năm 1930 cho đến tháng 8 năm 1945.
Đó là sự chuẩn bị rất là kỳ công.
Mà như vậy tôi xin khẳng định rằng Cách mạng Tháng 8 thắng lợi không phải do ăn may.
Đúng là nếu không có cái chuẩn bị trong 15 năm từ ngày Đảng Cộng sản ra đời.
Rồi nếu không có chuẩn bị một cái cách tích cực nhất trong cái cuộc vận động phong trào cứu nước từ 41.
Thì làm sao mà có lực lượng để mà đây.
Ngay nhân dân nói là nhân dân là cái chủ thể của cái cuộc cách mạng đó.
Thì cũng phải hiểu rằng là phải có một công tác kiên trì giáo dục của Đảng.
Cuộc cách mạng đem sức ta tự giải phóng cho ta đi đến một cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước tháng 8 năm 1945 đã minh chứng cho kết quả của cả 15 năm chuẩn bị.
Với tầm nhìn chiến lược, Đảng ta đã chuẩn bị kỹ lưỡng cả về lực lượng chính trị, lực lượng vũ trang và xây dựng căn cứ địa cách mạng.
Trong quá trình chuẩn bị đó, đội tự vệ đỏ, tiền thân của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam sau này ra đời, đã có những đóng góp quan trọng.
Đưa sự nghiệp khởi nghĩa vũ trang của toàn dân đến thắng lợi.
Và sau 15 năm chuẩn bị kỹ lưỡng, khi yếu tố thời cơ đã chín muồi, cuộc tổng khởi nghĩa diễn ra trên khắp cả nước, làm nên mùa thu lịch sử tháng 8 năm 19.
Nói rằng là với những cái quyết sách của Đảng và Bác Hồ chúng ta, ví dụ như thành lập Mặt trận Việt Minh, ví dụ như là Quốc dân Đại hội Tân Trào.
Thì từ đó tạo ra một cái niềm hứng khởi sáng tạo trong Cách mạng tháng Tám.
Và từ những quan điểm chỉ đạo như vậy thì từ những cái quyết sách của Đảng ta đó thì nhân dân ta ở mọi miền của đất nước.
Kể cả những nơi mà chưa nhận được cái chỉ thị của Đảng ta.
Với cái quyết tâm như vậy thì chúng ta đã ào lên đánh một trận trong một thời gian rất ngắn như vậy để làm nên cái cuộc khởi nghĩa tháng 8 thành công.
Và cái bài học của Cách mạng Tháng 8 về cái sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc, sức mạnh của lòng dân.
Niềm tin ý chí mãnh liệt của toàn dân đặt vào niềm tin vào cái lãnh tụ và Đảng ta thì đây cũng là bài học rất quan trọng trong công cuộc đổi mới hiện nay.
Bảy mươi năm trôi qua, tiếng vang của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945, bài học về sự chuẩn bị tích cực lực lượng về mọi mặt.
Cùng nghệ thuật chớp thời cơ vẫn vẹn nguyên giá trị đã được Đảng ta vận dụng sáng tạo trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Trong sự nghiệp xây dựng đất nước hiện nay, sự chuẩn bị tích cực về lực lượng, nhận diện yếu tố thời cơ biến thành sức mạnh dân tộc.
Sẽ trở thành động lực to lớn trong công cuộc đổi mới đất nước, thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu.
Nước mạnh, công bằng, dân chủ, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, ngày 18 tháng 8, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an đã có thư khen biểu dương các lực lượng tham gia phá án.
Bắt vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn và bắt vụ vận chuyển ngà voi tại tỉnh Lào Cai.
Trước đó, ngày 15 tháng 8 năm 2015.
Tại phường Phố Mới, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh đã bắt giữ một đối tượng vận chuyển ma túy trái phép.
Thu giữ 60.000 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật chứng liên quan.
Ngày 13 tháng 8, Công an thành phố Lào Cai đã phát hiện, bắt giữ hai đối tượng vận chuyển 106 kg ngà voi.
Đây là chiến công xuất sắc của cán bộ, chiến sĩ Công an tỉnh Lào Cai.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm theo chỉ đạo của Bộ.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu.
Đã gửi thư biểu dương, khen ngợi thành tích của cán bộ, chiến sĩ các đơn vị thuộc Công an tỉnh Lào Cai.
Và quyết định thưởng cho các đơn vị Công an thành phố Lào Cai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an tỉnh, mỗi đơn vị 10 triệu đồng, trích từ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Bảo vệ và Cơ động Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm thủ tục trao trả số tài sản.
Với tổng giá trị trên 600 triệu đồng cho anh Đỗ Đắc Anh Quân, trú tại 67 Hoàng Văn Thái, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Trước đó, rạng sáng ngày 18 tháng 8, trong lúc làm nhiệm vụ trên địa bàn, tổ tuần tra gồm 5 cán bộ thuộc phòng cảnh sát bảo vệ.
Và cơ động công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện một chiếc cặp da bên trong có chứa trên 80 triệu đồng tiền mặt.
Một điện thoại di động hiệu Vertu màu vàng, một máy iPad, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nên lập biên bản thu giữ.
Qua công tác xác minh được biết, anh Quân từ Hà Nội vào Huế du lịch thì không may bị đánh rơi số tài sản trên.
Em có rơi cái cặp nhưng không biết rơi ở chỗ nào. Thì về đến khách sạn thì bắt đầu mới biết mất cặp.
Thì em lấy máy em điện vào số máy của em.
Thì là có được sự chỉ dẫn của, cũng không biết là bên công an mà chỉ nghĩ là ai bắt được của mình thôi.
Thì là qua đây là bên công an cho xem, hỏi xem xác nhận có phải của em không. Thì là qua đây đúng của em.
Ngay ngày hôm sau tôi đã được phòng cảnh sát bảo vệ công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao trả toàn bộ tài sản cho tôi đã bị rơi.
Nghĩa cử cao đẹp của cán bộ chiến sĩ tổ tuần tra phòng cảnh sát bảo vệ và cơ động công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Một lần nữa nêu gương về tinh thần tận tụy vì nhân dân phục vụ đáng trân trọng ngay trong ngày kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngày 18 tháng 8, tại khu vực bản Tân Lập, xã Chiềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, tổ công tác công an huyện Sông Mã phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Chiềng Khương.
Phá thành công chuyên án vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ tại chỗ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Các đối tượng bị bắt là Cà Văn Bản, trú tại bản Cát, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, Cà Thị Thoại, trú tại bản Hông Ngay, xã Chiềng Cang, Sông Mã và Quang Thị Tiên, trú tại bản Bục, xã Chiềng Khương, Sông Mã.
Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 1.996 viên ma túy tổng hợp, có trọng lượng 192,62 gam, cùng 2,1 gam heroin và nhiều tang vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng bên Lào không rõ danh tính và địa chỉ để.

Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa phát đi thông báo về việc điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu trong nước.
Còn mặt hàng xăng E5 sau khi giảm giá không cao hơn mức 18.041 đồng một lít.
Đối với các mặt hàng dầu, Liên Bộ quyết định điều chỉnh giảm 441 đồng một lít.
Đối với dầu diesel 0,05S, dầu hỏa giảm 703 đồng một lít và dầu ma rút giảm 736 đồng một kg.
Với các mức giảm này, dầu diesel sẽ có giá mới không cao hơn 13.421 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 12.409 đồng một lít, dầu ma rút không cao hơn 10.136 đồng một kg.
Cùng với việc giảm giá đồng loạt các mặt hàng xăng dầu.
Liên Bộ cũng quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu như hiện hành.
Trước đó, giá xăng đã có 9 lần điều chỉnh từ đầu năm với 4 lần tăng và 5 lần giảm kể cả lần này.
Lần giảm gần đây nhất vào ngày 4 tháng 8, giá xăng đã giảm 816 đồng một lít.
Thưa quý vị, sau kỳ thi đại học, rất nhiều thí sinh có điểm cao.
Chờ đến ngày áp chót mới nộp hồ sơ vào các trường đại học, đặc biệt là các trường đại học có tên tuổi.
Điều này gây nên tình trạng biến động như thế nào về điểm chuẩn tạm thời của các thí sinh trước đó?
Ghi nhận của phóng viên chúng tôi tại các trường đại học vào ngày hôm nay.
Thời điểm một ngày trước khi kết thúc nộp hồ sơ của thí sinh.
Với số điểm 3 môn khá cao 25,25, thí sinh Quỳnh Nga đến từ Lâm Thao, Phú Thọ.
Đã không vội nộp vào các trường đại học.
Em tiếp tục theo dõi và cập nhật thông.
Tin về tình hình xét tuyển của các trường đại học.
Hôm nay là ngày áp chót của đợt xét tuyển, em mới đến nộp hồ sơ.
Tại sao điểm cao như thế mà đến hôm nay em mới nộp?
Tại vì là em còn xem xét tình hình để xem các bạn nộp như thế nào nữa rồi em mới quyết định đưa ra quyết định cuối cùng.
Lặn lội từ một xã miền núi khó khăn của tỉnh Nghệ An.
Anh Thăng cùng con trai đã thuê trọ ở Hà Nội 5 ngày nay.
Chỉ để nghe ngóng tình hình xét tuyển của các trường đại học.
Nếu có biến động, còn kịp thời nộp hoặc rút hồ sơ.
Nhưng đến hết sáng ngày 19 tháng 8, anh Thăng và con trai vẫn chưa quyết định nộp hồ sơ.
Lo lắng, đó là tâm trạng chung của các thí sinh và phụ huynh ở thời điểm này.
Trường như cả trường Đại học Kinh tế Quốc dân với trường Đại học Ngoại thương, và cái khó khăn của chúng tôi là trường cập nhật thì 2-3 ngày trường cập nhật một lần, cho nên rất khó khăn, nhất là chỉ cần 30 phút các thí sinh nộp vào là nó chuyển ngay cái số điểm xuống, cho nên chúng tôi đang do dự để xem có nộp hay không hay là chúng tôi sẽ về quê. Theo ghi nhận tại trường Đại học Ngoại thương, Đại học Bách khoa, Đại học Kinh tế Quốc dân.
Điều khác biệt với những ngày đầu, những ngày áp chót.
Chủ yếu là các thí sinh có điểm khá cao, từ 24 điểm trở lên nộp vào.
Chỉ còn một ngày nữa là kết thúc xét tuyển đại học đợt 1.
Nhưng theo ghi nhận của chúng tôi, thời điểm này các thí sinh tập trung.
Hay nói đúng hơn là ồ ạt nộp hồ sơ xét tuyển.
Theo báo cáo của nhiều trường đại học, thời điểm này.
Chủ yếu thí sinh có điểm cao từ 24 điểm trở lên nộp vào.
Ghi nhận tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Sau ngày hôm qua có nhiều thí sinh rút hồ sơ nên điểm chuẩn tạm thời của ngành này đã giảm xuống rõ rệt.
Nhiều thí sinh thấy vậy đã nộp hồ sơ vào ngày hôm nay.
Tuy nhiên cũng có không ít thí sinh và phụ huynh vẫn còn tâm lý chờ đợi.
Và cân nhắc về sự biến động tạm thời của điểm chuẩn.
Và họ cho rằng đến 3-4 giờ chiều ngày hôm nay họ mới quyết định nộp hay không.
Những thí sinh ghi tên vào đơn xét tuyển chủ yếu là những thí sinh có điểm rất cao.
Thậm chí là 26, 27 điểm.
Điều này sẽ làm thay đổi cục diện danh sách thí sinh tạm đỗ mà nhà trường công bố ngày trước đó.
Và như vậy, có không ít thí sinh được báo tạm đỗ, nhưng giờ rơi vào ngưỡng không an toàn.
Buổi sáng hôm nay cỡ chừng 600 em đến nộp hồ sơ vào.
Thì nó sẽ tác động nhiều đến số lượng các em dự kiến trúng tuyển.
Bởi vì hôm nay hầu hết các em đến đều có điểm cao.
Theo cái quy tắc thì nó sẽ luân chuyển từ nguyện vọng này sang nguyện vọng khác.
Tức là từ ngành này sang ngành khác thì nó sẽ dẫn đến xu hướng là điểm chuẩn của các ngành có xu hướng tăng lên.
Cảm giác như ngồi trên đống lửa ấy chị ạ.
Xem điểm hàng ngày các thứ, nói chung là lúc nào cũng lo và bồn chồn lắm ạ.
Ngay cả hôm nay là ngày cuối cùng rồi mà em vẫn cảm thấy rất là lo khi mà nộp hồ sơ.
Theo quy chế xét tuyển, đến 17 giờ ngày 20 tháng 8.
Tất cả các trường đại học cao đẳng phải chốt danh sách thí sinh nộp hồ sơ.
Những thí sinh còn sót lại chưa kịp nộp sẽ tiếp tục cầm phiếu báo điểm đăng ký.
Ở nguyện vọng bổ sung cho các trường chưa đủ chỉ tiêu bắt đầu từ ngày 25 tháng 8.